Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đã tiếp đoàn cán bộ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF do ông Alex Momoras làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Cũng trong chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình.
Đã tiếp đoàn cán bộ của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF do ông Alex Mumurat làm trưởng đoàn.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình đánh giá cao sự hợp tác thiết thực, hiệu quả giữa Việt Nam và Quỹ tiền tệ quốc tế thời gian qua.
Đặc biệt trong các hoạt động tư vấn chính sách về ngân hàng, tài chính. Đồng thời mong muốn Quỹ tiền tệ quốc tế sẽ tiếp tục đồng hành.
Hợp tác chặt chẽ cùng Việt Nam, tăng cường hơn nữa hoạt động hỗ trợ, đào tạo, tư vấn chính sách cho Việt Nam.
Ông Alex Mumurat đánh giá cao chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong ổn định kinh tế vĩ mô.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, cùng với đó khẳng định IMF sẽ luôn luôn đồng hành cùng Việt Nam trong quá trình phát triển.